Chào quý vị và các bạn đã đến thời lượng dành cho chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đang khiến cho hệ thống y tế.
trước tiên cá độ bóng đá của người chơi từ ba mươi triệu đồng đến bốn mươi triệu đồng
sau khi nhận kèo đặt cược lâm hồng sơn sẽ chuyển cho một người khác để ngựa hoa hồng
Đối tượng Lâm Hồng Sơn, trú tại Hòa Bình để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc. Bước đầu, Lâm Hồng Sơn khai nhận mỗi ngày số tiền cá độ bóng đá của người chơi từ 30 triệu đồng đến 40 triệu đồng. Sau khi nhận kèo đặt cược, Lâm Hồng Sơn sẽ chuyển cho một người khác để hưởng hoa hồng. Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Thì Quảng Ninh sẽ là địa phương đầu tiên trên cả nước áp dụng việc thực hiện thí điểm cách ly tập trung 7 ngày.
Đối với người nhập cảnh, với điều kiện là tiêm đủ liều vaccine COVID-19 hoặc là đã.
Khỏi bệnh COVID-19 và có kết quả xét nghiệm real time PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Quy định mới này được Bộ Y tế đưa ra hiện đã thu hút được sự quan tâm của dư luận cũng như là cộng đồng mạng.
Có những ý kiến lo lắng, băn khoăn về thời gian cách ly tập trung được rút ngắn so với quy định hiện hành.
Song đa số ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự đồng tình ủng hộ.
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu kỹ nội dung này trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quyết định được Bộ Y tế đưa ra sẽ thí điểm cách ly tập trung 7 ngày.
Đối với người nhập cảnh đáp ứng các điều kiện về giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine.
Được Tổ chức Y tế Thế giới, CDC Hoa Kỳ, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu hoặc Việt Nam cấp phép.
Thời gian tiêm trong vòng 12 tháng, tính đến khi nhập cảnh.
Và người nhập cảnh đã được điều trị khỏi COVID-19 có xét nghiệm âm tính trước khi nhập cảnh.
Sau 7 ngày cách ly tập trung, đối tượng người nhập cảnh này tiếp tục cách ly 7 ngày tại nơi cư trú.
Như vậy, trên thực tế, những đối tượng nhập cảnh theo quyết định mới nhất này của Bộ Y tế.
Vẫn phải đáp ứng các yêu cầu cách ly 14 ngày.
Một số ý kiến cư dân mạng đã thể hiện sự băn khoăn về quy định mới này.
Nhiều người tiêm đủ hai mũi rồi xét nghiệm vẫn dương tính.
Vậy cơ sở nào để khẳng định cách ly 7 ngày tập trung và 7 ngày tại nơi lưu trú là đảm bảo an toàn cho cộng đồng?
Khi nào tiêm đủ tiêu chuẩn, miễn dịch cộng đồng thì hãy rút ngắn.
Phải coi những người tiêm và chưa tiêm đều có nguy cơ mầm bệnh.
Rõ ràng tiêm rồi nhưng vẫn nhiễm, vẫn nhiễm là vẫn lây.
Tuyệt đối không được bỏ lọt như thế.
Cần phải đảm bảo thời gian cách ly, xét nghiệm an toàn.
Trong quy định mới này, Bộ Y tế cũng yêu cầu cụ thể bắt buộc đối với người nhập cảnh.
Liên quan đến việc khai báo y tế, đăng ký nơi thực hiện cách ly.
Người nhập cảnh phải luôn bật Bluetooth và GPS.
Người không dùng điện thoại thông minh sẽ đeo vòng thông minh do nhà chức trách cấp.
Dù đã có những quy định cụ thể đối với quy trình phương án thí điểm cách ly mới.
Song một số ý kiến cư dân mạng đã thẳng thắn chia sẻ.
Cần những hướng dẫn thực hiện này.
Phải được thực hiện một cách nghiêm túc, hiệu quả.
Rút kinh nghiệm từ những lần trước đó.
Thì chúng ta sơ sẩy trong thời gian, quy trình cách ly người nhập cảnh.
Các đầu mối liên quan phải phối hợp chặt chẽ.
Xuyên suốt quá trình từ tiếp nhận thông tin về người nhập cảnh.
Quá trình nhập cảnh, vận chuyển, cách ly.
Việc giảm thời gian cách ly sẽ giảm bớt gánh nặng nhiều cho các khu cách ly tập trung.
Thế nhưng trong thời gian này không được chủ quan với việc xét nghiệm.
Phải đẩy mạnh năng lực xét nghiệm, phát hiện.
Bởi hiện nhiều biến thể virus.
Có thể tiềm ẩn ở bất kỳ đối với người nhập cảnh trong quá trình di chuyển.
Trước đó, Việt Nam quy định người nhập cảnh phải cách ly tập trung 14 ngày.
Sau đó giám sát sức khỏe tại nhà thêm 14 ngày.
Từ đầu tháng 5, Bộ Y tế điều chỉnh cách ly tập trung người nhập cảnh lên 21 ngày.
Giám sát sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Và bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 7.
Quảng Ninh sẽ thí điểm quy định thời gian cách ly mới.
Đối với người nhập cảnh qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Đa số ý kiến cư dân mạng đều bày tỏ.
Sự lạc quan và hy vọng kết quả của việc thí điểm này.
Sẽ được nhân rộng ra nhiều tỉnh thành phố trong thời gian tới.
Kế hoạch này tuy chưa phải thuận tiện nhất cho khách du lịch.
Nhưng đã rất tốt với người muốn đoàn tụ gia đình rồi.
Hy vọng sẽ thực sự được triển khai và có hiệu quả.
Chưa thể là một cú hích cho du lịch.
Nhưng cũng khá thuận tiện cho người đến công tác.
Hy vọng sớm tiêm vaccine để đón khách trở lại.
Một quyết định rất đúng và kịp thời.
Hướng đi tương lai của chúng ta cần phải xác định.
Đó là vaccine.
K và xét nghiệm để sống chung với dịch bệnh.
Và đồng thời phát triển kinh tế.
Những chiến lược, phương án điều chỉnh liên quan tới công tác.
Ứng phó với tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đã thể hiện sự chủ động của ngành y tế Việt Nam.
Với những quy định mới về thời gian cách ly.
Bạn có suy nghĩ gì?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Luật cư trú năm 2020.
Sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Một trong những nội dung đáng chú ý của luật này.
Là khi người dân có thay đổi thông tin về cư trú.
Cơ quan công an sẽ thu hồi sổ hộ khẩu.
Và cũng không cấp mới, cấp lại sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Bộ Công an sẽ thay thế phương thức quản lý cư trú thủ công.
Là cấp sổ hộ khẩu giấy sang phương thức quản lý cư trú điện tử.
Bằng mã số định danh cá nhân.
Mã số định danh cá nhân sẽ được xác lập.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vâng, tuy nhiên hiện nay thì hàng loạt các thủ tục yêu cầu.
Là phải có sổ hộ khẩu.
Như là xin việc, nhập học cho trẻ, mua bán nhà đất.
Vậy khi bỏ sổ hộ khẩu.
Thì người dân sẽ thực hiện các thủ tục này như thế nào?
Và từ ngày 1 tháng 7.
Cơ quan công an sẽ thu hồi sổ hộ khẩu.
Đối với những trường hợp nào?
Và bằng cách nào thì công dân có thể xin xác nhận thông tin cư trú?
Tại cơ quan chức năng.
Những thắc mắc này sẽ được Trung tá Vũ Hoàng Đạt.
Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an.
Giải đáp trong chương trình ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, là điều đầu tiên mà chúng tôi muốn được đồng chí chia sẻ.
Đó là từ ngày 1 tháng 7.
Cơ quan công an sẽ thu hồi sổ hộ khẩu.
Trong những trường hợp nào ạ?
Vâng, thưa chị là theo quy định của luật cư trú.
là thông tư số năm mươi năm
Ngày 15 tháng 5 năm 2021 của Bộ Công an.
Thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm.
Cơ quan công an sẽ không cấp sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú khi công dân tiến hành các thủ tục đăng ký thường trú.
Đăng ký tạm trú.
Sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã được cấp trước đây vẫn có giá trị sử dụng.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Theo đó thì là khi.
Công dân tiến hành các thủ tục đăng ký.
Thường trú, đăng ký tạm trú.
Có dẫn đến những thay đổi thông tin trong sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Thì cơ quan công an sẽ tiến hành.
Thu hồi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú của công dân.
Và sẽ tiến hành cập nhật, điều chỉnh.
Các thông tin của công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia.
Dân cư và cơ sở dữ liệu về cư trú.
Vâng ạ, thưa đồng chí.
Hiện nay thì có hàng loạt những cái thủ tục.
Ví dụ như là nhập học cho trẻ hay là đăng ký xe.
Và mua bán nhà đất thì chúng ta phải cần đến sổ hộ khẩu.
Vậy thì liệu rằng là khi mà thu hồi sổ hộ khẩu.
Như vậy thì các cái thủ tục này.
Khi thực hiện thì có vấn đề gì ảnh hưởng không?
Thưa đồng chí.
Hiện nay thì Bộ Công an.
Tiến hành xác lập số định danh.
Cá nhân cho toàn bộ công dân.
Trên toàn quốc đã được thu thập thông tin.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cái số định danh cá nhân này sẽ là.
Chìa khóa để kết nối.
Chia sẻ dữ liệu thông tin dân cư.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Với các cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ ban ngành khác.
Thì theo đó thì các bộ ban ngành khác.
Khi kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Sẽ sử dụng thông tin của công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để tiến hành các thủ tục hành chính cho công dân.
Số định danh cá nhân cũng chính là số căn cước công dân.
Được ghi trên thẻ căn cước công dân.
Và được ghi trong giấy khai sinh.
Của trẻ em đăng ký khai sinh.
Từ năm 2016 trở lại đây.
Đối với các trường hợp mà chưa có thẻ căn cước công dân.
Và trong giấy khai sinh chưa có số định danh cá nhân.
Thì đến ngày mùng 1 tháng 7.
Công an xã phường thị trấn sẽ cấp cho công dân.
Thông báo về số định danh cá nhân.
Và các thông tin của công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi đó thì công dân có thể sử dụng cái thông báo này.
Để tiến hành các thủ tục giao dịch.
Với các cơ quan tổ chức.
Hoặc là thông báo số định danh cá nhân.
Mình cho các cơ quan tổ chức tiến hành các thủ tục giao dịch hành chính.
Không cần phải xuất trình sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú và các giấy tờ tùy thân khác.
Vâng, như vậy là thuận lợi hơn rất nhiều trong việc.
Tiến hành các thủ tục hành chính đúng không ạ? Vâng, thưa đồng chí, từ sau ngày.

Công dân có thể xin các cái xác nhận.
Về thông tin cư trú tại những cơ quan nào ạ?
Thưa chị là từ ngày 1 tháng 7.
Công dân có thể xin xác nhận.
Thông tin về cư trú.
Đây là một điểm mới của luật cư trú.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho công dân.
Khi có yêu cầu xác nhận về cư trú.
Thì theo đó thì theo quy định của thông tư số 5.
Nó quy định cụ thể là trình tự, thủ tục.
Cấp xác nhận thông tin về cư trú.
Công dân có thể đến công an xã, phường, thị trấn.
Trên toàn quốc.
Không phụ thuộc vào nơi cư trú của mình.
Để đề nghị cấp xác nhận thông tin về cư trú.
Và công dân có thể sử dụng cái xác nhận thông tin về cư trú này.
Để tiến hành các giao dịch với các cơ quan tổ chức.
Thưa đồng chí là mới đây.
Bộ Công an cũng đã ban hành thông tư 55.
Ở đây thì hướng dẫn cụ thể.
Về việc thi hành luật cư trú 2020.
Sẽ có hiệu lực vào ngày 1 tháng 7 mới đây ạ.
Có rất nhiều điểm mới.
Liên quan đến vấn đề cư trú.
Cũng như là về vấn đề sổ hộ khẩu.
Đồng chí có thể cho biết cụ thể hơn.
Những cái điểm mới ở đây là gì ạ?
thông tư số năm mươi năm
55 ngày 15 tháng 5 năm 2021 của Bộ Công an.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7.
Thì theo đó tại thông tư này có rất nhiều điểm mới.
Liên quan đến vấn đề cư trú và sổ hộ khẩu công dân.
Liên quan đến vấn đề tiếp nhận hồ sơ đăng ký cư trú.
Và trả kết quả đăng ký cư trú.
Theo quy định của luật cư trú trước đây.
Công dân phải nộp hồ sơ đăng ký cư trú.
Trực tiếp tại cơ quan công an.
Và tiếp nhận và nhận cái kết quả.
Trực tiếp tại cơ quan.
Tuy nhiên, luật cư trú năm 2020.
Và thông tư số 55 của Bộ An.
Bổ sung thêm các hình thức tiếp nhận hồ sơ đăng ký cư trú.
Là qua cổng dịch vụ công.
Của chính phủ, cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Và cổng dịch vụ công quản lý cư trú.
Bên cạnh đó thì là cái việc trả kết quả.
Đăng ký cư trú cũng được thực hiện qua rất nhiều hình thức.
Hình thức thứ nhất đó là có thể trả trực tiếp.
Tại các cơ quan công an.
Bằng văn bản.
Thứ hai đó là có thể trả qua cổng dịch vụ công.
Của chính phủ, cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Là cổng dịch vụ công quản lý cư trú.
Đồng thời là chúng có thể trả qua các trang thông tin điện tử.
Của các cơ quan đăng ký cư trú.
Và có thể trả qua các tin nhắn.
Đấy là một số cái hình thức bổ sung mới.
của thông tư năm mươi năm
55 nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho công dân trong đăng ký cư trú.
Thưa đồng chí là có những ý kiến.
Cũng lo ngại rằng là có thể sẽ xảy ra.
Cái vấn đề là lộ lọt thông tin của cá nhân.
Khi mà chúng ta khai thác và đưa vào sử dụng.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Về vấn đề này thì đồng chí có những ý kiến.
Và có những cái sự giải đáp như thế nào ạ?
Chúng tôi có thể khẳng định là không có việc.
Lộ lọt thông tin cá nhân trong.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Bởi vì hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Được thiết kế đảm bảo bảo mật.
An toàn mức độ cao nhất.
Hệ thống được trang bị bảo mật tiên tiến nhiều lớp.
Ví dụ như là firewall về phần cứng, phần mềm.
Và được xác thực của ban cơ yếu chính phủ.
cho nên vì vậy mà các thông tin của công dân
Được đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mới đây thì Bộ Công an cũng đã công bố.
Chính thức vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phải nói rằng là đây là một cái điều kiện rất quan trọng.
Để có thể đảm bảo rằng luật cư trú 2020.
Có thể chính thức đi vào cuộc sống.
Về vấn đề này thì đồng chí có thêm.
Những chia sẻ như thế nào ạ?
Vâng, thưa chị là ngày 22 tháng 6 năm 2021.
Bộ Công an đã công bố chính thức vận hành.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hệ thống sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Theo đó thì tất cả các thông tin công dân Việt Nam.
Nó được lưu trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Là điều kiện để các bộ ban ngành.
Và các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Của các cơ quan tổ chức có thể kết nối.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để khai thác các thông tin của công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nó là điều kiện để thực hiện luật cư trú.
Luật cư trú đi vào trong cuộc sống.
Đây là cái cơ sở để chúng ta có thể thay đổi.
Phương thức quản lý của Bộ Công an.
Về vấn đề cư trú.
Có thể là trước đây là qua sổ hộ khẩu bằng giấy.
Thì bây giờ chúng ta sẽ có cái phương thức quản lý hiện đại hơn như thế nào ạ?
Trước đây là công tác đăng ký quản lý cư trú.
được thực hiện bằng phương thức thủ công
Tức là quản lý qua sổ sách giấy tờ.
Khi xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Các thông tin của công dân.
Sẽ được đưa vào trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Được quản lý trên hệ thống công nghệ thông tin.
Thường xuyên sẽ được thường xuyên cập nhật các thông tin biến động.
Và đảm bảo các thông tin của công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Luôn luôn đúng đủ sạch sống.
Phục vụ công tác quản lý cư trú.
Của lực lượng công an và cũng như việc hoạch định chính sách.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là việc đảm bảo an ninh quốc phòng của nhà nước.
Vâng ạ, một lần nữa xin cảm ơn đồng chí về những chia sẻ vừa rồi.
và cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay